Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa đề nghị các doanh nghiệp vận tải giữ ổn định giá cước dịp Tết Nguyên đán tới, không tăng giá vé cao hơn giá niêm yết.
Sở sẽ rà soát lại công tác phục vụ bảo đảm cho nhu cầu đi lại của hành khách trong dịp cao điểm Tết Nguyên đán Canh Tý.
Lượng khách đi lại sẽ tăng mạnh trong thời điểm trước ngày 23 tháng Chạp, dự kiến sẽ tăng khoảng từ 130 đến 150% so với ngày thường.
Các bến xe sẽ phải chịu trách nhiệm họp với các doanh nghiệp vận tải để giữ ổn định giá cước vận tải dịp Tết, không tăng giá tùy tiện.